Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng đoàn công tác.
Đã có buổi làm việc với cán bộ chủ chốt Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình ghi nhận mức độ hoàn thành nhiệm vụ của Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Trong giải quyết các vụ án điểm, các cơ quan tư pháp Bạc Liêu tuân thủ sự chỉ đạo của Đảng.
Chấp hành nghiêm việc thực hiện chỉ thị số 15, qua đó tạo môi trường sống kỷ cương, kỷ luật.
Môi trường đầu tư tốt, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đồng chí cũng lưu ý tốc độ gia tăng án tại tỉnh Bạc Liêu đang ở mức khá cao so với cả nước.
Điều này đòi hỏi các cấp tòa án trong tỉnh phải tập trung khắc phục những hạn chế của năm trước.
Chú trọng thực hiện nhiệm vụ chính trị ngành tòa án là tập trung nâng cao chất lượng xét xử.
Cần chú trọng công tác xây dựng Đảng để góp phần chui rèn đạo đức, bản lĩnh của cán bộ đảng viên.
Công chức của ngành, đảm bảo tòa án phải là nơi mang lại công bằng và niềm tin cho nhân dân.
Nhân dịp này, đại diện lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao trao quyết định bổ nhiệm Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Cho hai đồng chí Châu Văn Mỹ và Nguyễn Lệ Kiều.
Thời gian bổ nhiệm của hai phó chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu là 5 năm, từ năm 2018 đến năm 2020.